Để đạt được mục tiêu này, Minh Phú đề xuất mở rộng diện tích nuôi tôm rừng nước theo hướng chuẩn hóa quy trình nuôi tôm của từng hộ dân để đảm bảo vấn đề truy xuất nguồn gốc và theo tiêu chuẩn quốc tế.
Đặc biệt theo mô hình này, người dân không cần phải góp đất mà chỉ cần ký hợp đồng với cam kết nuôi tôm theo quy trình của doanh nghiệp yêu cầu.

Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, ngày 28 tháng 11 năm 1959, Chủ tịch Hồ Chí Minh phát động ngày Tết trồng cây với mong muốn trong 10 năm tới.
Đất nước ta sẽ ngày càng tươi đẹp hơn, khí hậu điều hòa hơn, cây gỗ đầy đủ hơn. Điều đó góp phần quan trọng vào cải thiện đời sống nhân dân.
Với tinh thần đó, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định cần làm cho việc bảo vệ rừng, việc trồng cây ở mọi miền đất nước trở thành thói quen nếp sống của người Việt Nam.
Nếp sống đó cần được thực hành ở khắp nơi và được lặp lại mỗi năm vào mùa xuân, vào dịp Tết trồng cây.
Nhân dịp này, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân hoan nghênh sáng kiến của Hội Nông dân Việt Nam cùng Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Tổ chức ra quân Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ với mục tiêu trồng được 800.000 cây.
Cũng trong sáng nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc nhấn mạnh, trong năm qua, mặc dù còn nhiều khó khăn.
Song được sự quan tâm giúp đỡ của Chính phủ, các bộ ngành trung ương, sự chỉ đạo quyết liệt của Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh cùng sự nỗ lực cố gắng của các cấp, các ngành, các tầng lớp nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Kinh tế xã hội Vĩnh Phúc đạt được những kết quả quan trọng.
Các lĩnh vực văn hóa xã hội tiếp tục được quan tâm, công tác an sinh xã hội được chú trọng, đời sống nhân dân từng bước cải thiện.
Công tác cải cách hành chính, đấu tranh phòng chống tham nhũng được đẩy mạnh, quốc phòng an ninh được tăng cường, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân chia sẻ những khó khăn của tỉnh trong thời gian qua và yêu cầu tỉnh Vĩnh Phúc.
Tiếp tục cụ thể hóa và triển khai có hiệu quả các chủ trương, chính sách, các giải pháp chỉ đạo, điều hành của Chính phủ, vận dụng sáng tạo vào điều kiện cụ thể của.
Tỉnh, đồng thời quan tâm đầu tư cho giáo dục, y tế, đẩy mạnh hỗ trợ xúc tiến du lịch, góp phần xây dựng, quảng bá hình ảnh đất và người Vĩnh Phúc.
Cùng những tiềm năng du lịch của tỉnh đến du khách trong nước và quốc tế.
Sáng nay, Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ đánh cồng đầu xuân, mở đầu cho một năm hoạt động nhiều hy vọng của ngành chứng khoán.
Đến dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại lễ đánh công đầu xuân, đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Những thành công của ngành chứng khoán đã có đóng góp nhất định cho sự phát triển kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Việt Nam nói chung.
Đồng chí Đinh La Thăng hy vọng tiếng cồng đầu xuân Đinh Dậu cũng như tiếng gà gáy báo hiệu một năm thành công với nhiều hoạt động sôi động của ngành chứng khoán.
Bí thư Thành ủy cam kết thành phố sẽ hỗ trợ, đồng hành và tạo điều kiện thuận lợi cho Sở Giao dịch và.
Các doanh nghiệp chứng khoán và tin tưởng năm 2017 tuy còn nhiều khó khăn và thách thức nhưng ngành chứng khoán sẽ phát triển mạnh mẽ.
Tạo nên những làn sóng đầu tư mới, từng bước đưa Thành phố Hồ Chí Minh trở thành trung tâm tài chính của cả nước và khu vực.
Lễ đánh cồng đầu xuân là sự kiện truyền thống hàng năm của Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh, là dịp để khởi động và thể hiện quyết tâm mạnh mẽ, đồng lòng đưa ngành chứng khoán phát triển.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Tây Nguyên phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Tổ chức họp báo chuỗi sự kiện Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 6, Liên hoan văn hóa cổng chiêng Tây Nguyên năm 2017 và Hội nghị xúc tiến đầu tư vùng Tây Nguyên lần thứ tư.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng Ban Chỉ đạo Tây Nguyên, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi họp báo.
Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột được tổ chức định kỳ 2 năm một lần nhằm quảng bá thương hiệu cà phê Buôn Ma Thuột.
Khẳng định vị thế của cà phê Đắk Lắk nói riêng và vị trí quan trọng của mặt hàng cà phê Việt Nam nói chung trên thị trường thế giới.
Việc tổ chức lễ hội cũng nhằm nâng cao nhận thức và hành động của cộng đồng trong việc bảo tồn, giới thiệu và phát huy bản sắc văn hóa đặc trưng của đồng bào các dân tộc Tây Nguyên.
Nhất là giá trị của không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại vào năm 2008.
Đồng thời thông qua lễ hội sẽ quảng bá, giới thiệu hình ảnh, tiềm năng, thế mạnh và mời gọi những dự án đầu tư thương mại du lịch lớn trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên.
Các sự kiện trên sẽ được diễn ra từ ngày 8 đến ngày 13 tháng 3 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Sáng nay, Hội Nhà báo thành phố Hải Phòng phối hợp với Phòng Tuyên huấn, Cục Chính trị Hải quân và Báo Hải quân Việt Nam.
Đã tổ chức trao tặng toàn bộ số báo Xuân được trưng bày tại Hội báo Xuân Đinh Dậu 2017 tại Hải Phòng cho chiến sĩ Hải đội 4, Bộ Tư lệnh Hải quân vùng 1, Quân chủng Hải quân.
Hơn 40 ấn phẩm báo Xuân Đinh Dậu 2017 của các cơ quan báo chí Hải Phòng và các cơ quan báo chí trong toàn quốc.
Thể hiện sinh động sự phát triển, đổi mới mạnh mẽ của đất nước và thành phố Hải Phòng đã được trao tận tay cán bộ, chiến sĩ hải quân.
Những người lính vẫn luôn kiên cường bám biển, vượt mọi thử thách gian lao, không tiếc máu xương để bảo vệ vững chắc.
Vùng biển, hải đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Đây là những món ăn tinh thần không thể thiếu đối với cán bộ, chiến sĩ trong đơn vị.
Khích lệ các chiến sĩ trong đơn vị nỗ lực vượt qua khó khăn, gian khổ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ biển trời Tổ quốc thiêng liêng mà Đảng và nhân dân giao phó.
Sáng nay mùng 6 tháng 2 tức mùng 10 tháng Giêng tại chùa Trình, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ khai hội Xuân Yên Tử năm.
2017. Lễ hội Yên Tử đã thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân, du khách thập phương, tăng ni Phật tử trong và ngoài nước cùng về tham dự. Hội Xuân Yên Tử 2017.
Bảy được khai mạc long trọng với nhiều hoạt động truyền thống như nghi thức rước lễ mở hội, lễ gióng trống, thỉnh chuông, lễ chúc phúc đầu năm, dâng hương cầu quốc thái dân an, lễ đóng dấu thiêng Yên Tử.
Trải qua nhiều thăng trầm của lịch sử, hệ thống kiến trúc chùa Am, tháp của Yên Tử đã và đang được Đảng, Nhà nước và tỉnh Quảng Ninh quan tâm tu bổ, tôn tạo.
Đồng thời đầu tư hoàn thiện hệ thống giao thông, các hạng mục phục vụ dịch vụ, du lịch, thu hút đông đảo tăng ni, Phật tử, người dân và du khách thập phương về đây chiêm bái, lễ Phật hàng năm. Hiện nay thì tại Yên Tử đang.
Triển khai các quy hoạch theo quyết định phê duyệt của Thủ tướng Chính phủ. Cụ thể là đang triển khai các cái dự án tại khu trung tâm tổ chức lễ hội và các dự án thành phần bao gồm làng hành hương, vườn thiền, khu tuệ tĩnh đường, thế và khu vực bãi đỗ xe trông giữ phương tiện cho du khách. Tại lễ khai hội, các đại biểu đã làm lễ dâng hương và tham quan lễ Phật các điểm di tích của Yên Tử.
Trong khuôn khổ lễ hội Xuân Yên Tử 2017 cũng có nhiều hoạt động văn hóa, trò chơi dân gian như chọi gà, kéo co, ném còn, biểu diễn nghệ thuật, múa rồng lân.
Tiếp theo chương trình, ngư dân Quảng Nam ra quân đánh bắt hải sản đầu năm, góp phần bảo vệ biển đảo quê hương.
Hỗ trợ người dân lựa chọn mô hình sản xuất để xây dựng nông thôn mới.
Hôm nay tại cảng cá An Hòa, xã Tam Giang, Ủy ban nhân dân huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ ra quân đánh bắt hải sản đầu năm Đinh Dậu 2000.
Thu hút hơn 100 tàu thuyền và hàng nghìn ngư dân trong huyện tham gia.
Lễ ra quân đánh bắt hải sản là hoạt động mang đậm nét văn hóa của người dân vùng biển nơi đây.
Với mong muốn cầu mong cho một năm mưa thuận gió hòa và góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo quê hương.
Núi Thành là huyện có số lượng tàu thuyền và ngư dân nhiều nhất tỉnh Quảng Nam.
Đây là địa phương có tiềm năng và lợi thế lớn về thủy sản, là huyện trọng điểm nghề cá của tỉnh Quảng Nam.
Hiện toàn huyện có 2.320 tàu thuyền các loại, trong đó có 276 tàu có công suất từ 90 cv trở lên.
Ngư trường khai thác chủ yếu ở Hoàng Sa, Trường Sa.
Do vậy, việc tổ chức lễ ra quân đánh bắt thủy hải sản đầu năm là nhằm tạo không khí sôi nổi.
Nâng cao tinh thần đoàn kết của bà con ngư dân trước khi ra khơi đánh bắt ngoài ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa của đất nước. Đối với ngư dân vùng biển là sau Tết âm lịch thì người ta tổ chức một cái đợt ra quân để khởi đầu cho cái mùa đánh bắt mới.

Từ khi có nguồn vay theo Nghị định 67.
Bà con ngư dân có điều kiện mua sắm đóng mới tàu thuyền.
Đến nay, huyện Núi Thành có đến 152 chiếc tàu có công suất từ 400 CV trở lên.
Hải sản và nguyện quyết tâm góp phần cùng cả nước bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc. Theo đó, trong năm 2017 này, huyện Núi Thành phấn đấu đạt tổng sản lượng khai thác đạt 42.000 tấn hải sản với giá trị đánh bắt khoảng 1.800 tỷ đồng, giải quyết việc làm thường xuyên cho 18.000 lao động, trong đó có 8.000 lao động trực tiếp trên biển.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức họp mặt doanh nghiệp và nhà đầu tư nhân dịp xuân mới Đinh Dậu 2017, đồng thời trao 8 giấy chứng nhận đầu tư với tổng số vốn đăng ký gần 3.600 tỷ đồng và 311 triệu đô la Mỹ.
Các dự án này thuộc các lĩnh vực như sản xuất đồ gỗ nội thất, sản xuất kính nổi siêu trắng, đầu tư xây dựng và kinh doanh hạ tầng cụm công nghiệp, xây dựng căn hộ du lịch nghỉ dưỡng, khách sạn.
Năm 2016, mặc dù còn gặp nhiều khó khăn, nhưng với sự đoàn kết, quyết tâm cao của toàn Đảng bộ, chính quyền cùng sự chung sức của cộng đồng doanh nghiệp, kinh tế của Bà Rịa Vũng Tàu vẫn duy trì tốc độ tăng trưởng khá trên hầu hết các lĩnh vực.
Tính đến thời điểm hiện tại, tổng vốn đầu tư đăng ký của 301 dự án đầu tư nước ngoài và 451 dự án đầu tư trong nước còn hiệu lực trên địa bàn là gần 27 tỷ đô la Mỹ và 250.000 tỷ đồng.
Trong thời gian tới, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu sẽ quyết tâm thực hiện đồng bộ các giải pháp về cải cách thủ tục hành chính, tạo môi trường kinh doanh tích cực, gỡ bỏ mọi rào cản trong thu hút đầu tư để Bà Rịa Vũng Tàu xứng đáng là điểm đến lý tưởng cho các doanh nghiệp, nhà đầu tư trong thời gian tới.
Hôm nay là ngày mùng 10 tháng Giêng âm lịch, theo quan niệm dân gian là ngày vía thần tài.
Mua vàng vào ngày thần tài sẽ mang lại tài lộc sung túc cho cả năm.
Những năm qua thì tục mua vàng cầu may vào ngày vía thần tài đã phát triển rất nhanh trên phạm vi cả nước, đặc biệt là tại những thành phố lớn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số cửa hàng vàng ở Hà Nội.
Từ phố Trần Nhân Tông, con phố được coi là trung tâm kinh doanh vàng bạc đá quý lớn nhất tại Hà Nội.
Tới Cầu Giấy, Nguyễn Thị Định và nhiều con phố khác. Từ ngoài vỉa hè cho tới trong nhà, hàng vạn người dân không kể già trẻ, nam nữ chờ đợi từ sáng sớm để mua vàng lấy may ngày vía thần tài.
Và những người bán hàng, thu ngân, nhân viên bảo vệ của các tiệm vàng phải hoạt động hết công suất.
Theo truyền thuyết thì là chủ yếu là người buôn bán, nhưng mà muốn là cầu mong cho cái may mắn cho một năm gia đình được tấn tài tấn lộc nhiều hơn. Và gia đình cũng mua một chút để cầu may cho năm 2017, năm Đinh Dậu. Hôm nay là ngày thần tài nên là mình làm người làm kinh doanh á, mình cũng muốn mua một chút để lấy may mắn ấy. May mắn để mình có thể buôn may bán đắt chẳng hạn.
Năm nay, lượng người mua vàng trong ngày vía thần tài tăng lên rất nhiều so với năm ngoái.
Và nếu như năm ngoái không khí sôi động chủ yếu tập trung trên phố Trần Nhân Tông.
thì năm nay tại hà nội không có nhiều người mua vàng
Hầu hết các tiệm vàng tại các quận nội thành Hà Nội, lượng người mua vàng đều rất lớn.
Nắm bắt được nhu cầu đó, nhiều doanh nghiệp kinh doanh vàng đã tăng sản lượng vàng miếng, nhẫn trơn và các sản phẩm vàng khác từ khá sớm.

do là với bốn năm thì cái sự lan tỏa của các ngày thần tài thì đến người dân cũng lớn hơn

thì năm nay chúng tôi đưa ra bốn dòng sản phẩm mới
đó là sản phẩm kim dâu là sản phẩm cầu may một con linh vật cầu may trong mười hai con giáp

tuy nhiên giá vàng trong phiên giao dịch không tăng mà liên tục giảm do giá vàng trong nước đã bị đẩy lên quá cao so với giá vàng thế giới trong mấy ngày qua

thông thường họ tập trung rất đông ở một ngôi đền là đền thờ thần tài của người trung quốc

Tuy nhiên trước đây, do chưa khai thác triệt để tiềm năng thế mạnh, nhân dân trong xã chưa biết chọn loại hình nông nghiệp phù hợp cho từng hộ gia đình nên đời sống chưa được nâng cao. Việc đi sâu, nắm bắt tâm tư.
còn ở người dân ở miền bắc trung quốc thường ăn bánh bao trong khi người ở miền nam lại ăn cháo để cầu tiền bạc và hạnh phúc